Tức mới nhất có liên quan đến tình hình dịch COVID-19 tại thủ đô. Thưa quý vị, hôm nay Hà Nội vẫn đứng đầu cả nước với 2.801 ca mắc mới. Đặc biệt, hai quận Gia Lâm và Đống Đa đang lần lượt xếp ở top đầu. Gia Lâm với 113 ca nhiễm mới một ngày và Đống Đa là 110 ca một ngày. Bản tin.
Covid 19 Hà Nội ngày 24 tháng 1 do Sở Y tế Hà Nội phát đi tối nay cho biết.
Trong 24 giờ qua, thành phố đã ghi nhận 2.801 ca bệnh, giảm 170 ca so với ngày trước đó, với gần 650 ca cộng đồng.
Cụ thể, có 2.801 bệnh nhân COVID-19 phân bố tại 384 xã, phường, thị trấn thuộc 25 trên 30 quận, huyện, thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Gia Lâm 113 ca, Đống Đa 110 ca.
Đông Anh 98 ca, Hoàng Mai 98 ca, Nam Từ Liêm 91 ca, Thanh Trì 90 ca.
Như vậy, kể từ ngày 29 tháng 4 tới nay, Hà Nội đã ghi nhận 114.578 ca bệnh với 469 ca tử vong.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày 23 tháng 1, trên địa bàn thành phố có 68.560 trường hợp F0 đang được điều trị và cách ly.
Trong đó tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 là
42 người, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội là 223 người.
Tại các bệnh viện của Hà Nội là 3.497 người.
Cơ sở thu dung điều trị của thành phố 878 người đã giảm mạnh.
Cơ sở thu dung quận huyện là 5.222 người và có 58.598 người theo dõi cách ly tại nhà.
Đến nay, thành phố đã triển khai tiêm được hơn 14,3 triệu mũi vaccine phòng covid mười chín.
Ngoài ra, thành phố đã có gần 2,3 triệu người.
Tiêm mũi 3, bao gồm 238.406 mũi bổ sung và 2.038.545 mũi nhắc lại.
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày 24 tháng 1 cho biết có 14.362 ca mắc COVID-19 tại 61 tỉnh thành.
Hà Nội nhiều nhất với hơn 2.800 ca, thứ hai là Đà Nẵng 958 ca.
Đến nay, Việt Nam ghi nhận 163 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Thông tin các ca mắc covid mười chín mới.
Tính từ 16 h ngày 23 tháng 1 đến 16 h ngày 24 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 14.362 ca nhiễm mới, trong đó 55 ca nhập cảnh và 14.307 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 627 ca so với ngày trước đó. Tại 61 tỉnh, thành phố, có 9.534 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2 801, Đà Nẵng 958, Hải Phòng 733, Hưng Yên 644.
Thanh Hóa 585, Quảng Ninh 404, Quảng Ngãi 387, Bình Phước 382, Bình Định 363, Nam Định 355, Hải Dương 342, Bắc Ninh 335, Nghệ An 306, Vĩnh Phúc 297, Phú Thọ 295, Bắc Giang 292, Thái Nguyên 288, Hòa Bình 278, Quảng Nam 270, Thừa Thiên Huế 259, Lâm Đồng 196, Cà Mau 100.
Thái Bình 174, Khánh Hòa 159, Tây Ninh 158, Vĩnh Long 152, Quảng Bình 148, Bến Tre 134, Lạng Sơn 133, Quảng Trị 125.
Hà Nam 124, Lào Cai 115, Hà Tĩnh 112, Sơn La 109, Ninh Bình 107, Hà Giang 106, Phú Yên 105, Thành phố Hồ Chí Minh 97, Bà Rịa Vũng Tàu 95, Yên Bái 95, Trà Vinh.

Hà Nội giảm 166, Quảng Nam giảm 165.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao so với ngày trước đó.
Thanh Hóa tăng 96, Nam Định tăng 89, Quảng Trị tăng 65.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 15.734 ca trên ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 163 ca nhiễm COVID-19 do biến chủng Omicron tại Hà Nội.
Quảng Nam 27, tp hcm 72, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2, Đà Nẵng 8.
Khánh Hòa 11, Long An 1, Quảng Ninh 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Kiên Giang 2, Bình Dương 1.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.115.784 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân có 1 triệu người có 21.841 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng.
Bốn năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.149.095 ca.
Trong đó có 1.838.363 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Tp hcm 512 871, Bình Dương 292 523, Hà Nội 111 428, Đồng Nai chín mươi chín.
tình hình dịch covid mười chín tại việt nam
Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 36.331 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 1 841 180 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.484 ca.
Trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.676 ca, thở oxy dòng cao HFNC 657 ca, thở máy không xâm lấn 139 ca, thở máy xâm lấn 631 ca, ECMO 19 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 23 tháng 1 đến 17 h 30 phút ngày 24 tháng 1, ghi nhận 165 ca tử vong tại Thành phố Hồ Chí Minh 6, trong đó có 4 ca từ các tỉnh chuyển đến như sau.
Tiền Giang 2, Đồng Nai 1, Trà Vinh 1.
Tại các tỉnh, thành phố khác, Bà Rịa Vũng Tàu 21 ca trong 2 ngày, Đồng Nai 20 ca trong 2 ngày, Vĩnh Long 11, Kiên Giang 11, An Giang 10 ca trong 2 ngày, Hậu Giang 10 ca trong 2 ngày, Tiền Giang 9, Cần Thơ 9.
Bình Định 7 ca trong 2 ngày, Đồng Tháp 7, Tây Ninh 6, Trà Vinh 4, Bình Thuận 4, Bắc Ninh 3, Bình Dương 3, Sóc Trăng 3, Hà Giang 2, Quảng Nam 2, Đà Nẵng 2, Bạc Liêu 2, Cà Mau 2, Hà Nam 1, Ninh Bình 1, Huế 1, Hải Dương 1, Lạng Sơn 1, Thái Nguyên 1, Phú Yên 1, Đắk Nông 1, Lâm Đồng 1, Bình Phước 1, Bến Tre 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 157 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay.
Là 36.884 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 trên 224 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên.
tử vong trên một triệu dân xếp thứ hai mươi bốn trên bốn mươi chín quốc gia vùng lãnh thổ châu á xếp thứ bốn asean
54 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.